Liên quan đến vụ việc đối tượng lâm tặc lao xe vào lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Khiến cho dư luận xã hội hết sức bức xúc.
Đối tượng không chỉ manh động, liều lĩnh mà còn nghiện ma túy cũng như điều khiển phương tiện tham gia giao thông khi chưa có giấy phép lái xe.
Trước sự việc trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã có văn bản chỉ đạo công an tỉnh Gia Lai phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng được xác định là Nguyễn Thanh Hùng, 33 tuổi, trú tại phường Tây Sơn, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Bước đầu cơ quan công an xác định, sau khi phát hiện phương tiện vận chuyển lâm sản trái phép, lực lượng chức năng tổ chức chốt chặn bắt giữ phương tiện vi phạm.
Tuy nhiên, đối tượng Hùng bất chấp hiệu lệnh yêu cầu dừng xe, dùng phương tiện lao vào lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Qua kiểm tra nhanh, đối tượng Nguyễn Thanh Hùng cùng một đối tượng đi cùng dương tính với ma túy đá.
Kiểm đếm trên xe ô tô của đối tượng có gần 200 kg gốc gỗ hương, cẩm, bằng lăng trái phép.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đang xem xét khởi tố vụ án chống người thi hành công vụ.
Cũng như tiếp tục điều tra để làm rõ các hành vi vi phạm khác đối với đối tượng Nguyễn Thanh Hùng.